Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp và ra quyết định tạm giữ đối với Hoàng Văn Quyết, sinh năm 1996, trú tại xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi cướp giật tài sản.
Quyết là đối tượng đã thực hiện hành vi cướp chiếc điện thoại di động của chị Trần Thị Tuyết, trú tại phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn, khi đang ngồi sau xe máy lưu thông theo hướng Nam Bắc trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn thuộc địa phận tổ dân phố Nhân Thọ, phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn.
Lực lượng công an đã bắt giữ Quyết khi đối tượng đang mang chiếc điện thoại di động cướp giật được đến một cửa hàng trên địa bàn thành phố Đồng Hới để tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thị xã Ba Đồn đã thu hồi được tang vật vụ cướp tài sản và đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.